Thưa quý vị, từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 9 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 29.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Một La Mã.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ huyện ủy Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Một. Ban Thường vụ huyện ủy Hướng Hóa nhiệm kỳ 2015-2020 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Và quy chế làm việc thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong công tác cán bộ, trong quản lý, sử dụng đất đai.
Và trong thực hiện một số dự án công trình trên địa bàn huyện, gây thiệt hại ngân sách nhà nước.
2. Các đồng chí Hồ Thị Lệ Hà, Tỉnh ủy viên, Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân.
Dân huyện. Đồng chí Võ Thanh, Phó Bí thư Thường trực huyện ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Đồng chí Đặng Trọng Vân, Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện và đồng chí Nguyễn Ngọc Sắc.
Nguyên Phó Bí thư huyện ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện, chịu trách nhiệm người đứng đầu.
Về các vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện và chịu trách nhiệm cá nhân.
Về những vi phạm khuyết điểm trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Đồng chí Đặng Minh Khanh, nguyên Phó Bí thư Thường trực Huyện ủy cùng chịu trách nhiệm.
Về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Huyện ủy và chịu trách nhiệm cá nhân.
Về những vi phạm khuyết điểm trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ huyện ủy Hướng Hóa và các đồng chí Hồ Thị Lệ Hà.
Võ Thanh, Đặng Trọng Vân là nghiêm trọng, làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy.
Chính quyền địa phương đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Vi phạm khuyết điểm của các đồng chí Nguyễn Ngọc Sắc, Đặng Minh Khanh.
Cần phải tiến hành kiểm điểm, xem xét trách nhiệm theo quy định.
Xem xét thi hành kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật.
Bộ Công an, Tổng cục 4 và cá nhân liên quan về các vi phạm đã được kết luận.
Tại kỳ họp thứ 28 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Căn cứ các quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng.
Và đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Trung tướng Bùi Xuân Sơn.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục 4.
Đề nghị Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương thi hành kỷ luật theo thẩm quyền.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục 4, nhiệm kỳ 2000.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Thành ủy Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Và các cá nhân liên quan về các vi phạm đã được kết luận tại kỳ họp thứ 28.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, căn cứ các quy định của Đảng về xử lý kỷ luật.
Tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức Phó Bí thư và Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy.
Nhiệm kỳ 2010-2015, 2015-2020 đối với đồng chí Diệp Văn Thạnh, Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Cảnh cáo đối với đồng chí Trần Trường Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Cảnh cáo đối với đồng chí Phạm Văn Tám, nguyên Phó Bí thư Thành ủy.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Trà Vinh.
Yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Trà Vinh thi hành kỷ luật theo thẩm quyền.
đối với ban thường vụ thành ủy trà vinh nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Trần Văn Minh.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đã bị đình chỉ sinh hoạt đảng.
Trong thời gian giữ cương vị Phó Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng. Đồng chí Trần Văn Minh đã vi phạm.
Nguyên tắc tập trung dân chủ và các quy định về phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai, về quản lý sử dụng tài sản công.
Gây thất thoát, lãng phí lớn ngân sách nhà nước.
Vi phạm của đồng chí Trần Văn Minh là rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy, chính quyền thành phố Đà Nẵng.
Gây bức xúc trong xã hội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương.
Xem xét thi hành kỷ luật, khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Trần Văn Minh.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Đại tá Hồ Xuân Vượng.
Trong thời gian giữ chức vụ Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Quân đoàn 4 Bộ Quốc phòng.
Đồng chí đã vi phạm nghiêm trọng về phẩm chất đạo đức, lối sống và vi phạm quy định.
Của Ban Chấp hành Trung ương về những điều đảng viên không được làm.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân đồng chí.
Căn cứ các quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức.
Tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Hồ Xuân Vượng. 5.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Xuân Luật, Phó trưởng ban giám sát Tập đoàn Tài chính.
Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Trong thời gian giữ chức vụ Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Vietcombank chi nhánh Hà Nội, đồng chí Nguyễn Xuân Luật đã thiếu trách nhiệm.
Vi phạm các quy định trong việc phê duyệt cấp tín dụng và cho doanh nghiệp vay vốn.
Dẫn đến nợ xấu với số tiền lớn.
Vi phạm của đồng chí Nguyễn Xuân Luật là nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và ngân hàng Vietcombank.
Căn cứ các quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Nguyễn Xuân Luật.
Xem xét kết quả kiểm điểm của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính.
Văn phòng Chính phủ, Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Về trách nhiệm liên quan đến các vi phạm xảy ra đối với dự án Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các cấp ủy, tổ chức Đảng ở các cơ quan và địa phương nêu trên.
Chỉ đạo xem xét, xử lý theo thẩm quyền đối với các tập thể cá nhân liên quan.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương báo cáo Ban Bí thư chỉ đạo xem xét xử lý đối với một số đồng chí cán bộ.
Diện trung ương quản lý.
Mã, xem xét kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bình Dương. Kết quả giám sát đối với.
Thường trực Tỉnh ủy Thái Nguyên, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận, Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện.
Quân y và một số cá nhân. Qua kiểm tra giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra những ưu điểm.
Hạn chế, khuyết điểm và yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng và cá nhân rút kinh nghiệm, sớm có biện pháp.
Khắc phục sửa chữa trong thời gian tới.
La Mã.
Cũng trong kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết tố cáo hai trường hợp, giải quyết.
Khiếu nại kỷ luật Đảng đối với hai trường hợp và cho ý kiến về một số nội dung quan trọng khác.
Hết thông báo.